Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục An ninh Kinh tế về công tác bảo đảm an ninh kinh tế và việc tổ chức thực hiện chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm an ninh kinh tế trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập kinh tế quốc tế.
Dự buổi làm việc có Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Báo cáo kết quả công tác, lãnh đạo Cục An ninh Kinh tế nêu rõ, từ đầu năm 2021 đến nay, trước tác động tiêu cực của dịch COVID-19, nhiều hoạt động kinh tế bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trong bối cảnh đó, Cục An ninh Kinh tế đã bám sát nội dung nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng về nhiệm vụ công tác công an năm 2021, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh kinh tế, các mặt công tác đã đạt và vượt mục tiêu yêu cầu đề ra.
Công tác phòng ngừa đấu tranh với các vi phạm trên lĩnh vực kinh tế được triển khai quyết liệt, nhiều vấn đề nóng của nền kinh tế đã được Cục An ninh Kinh tế kịp thời phát hiện, chủ động tham mưu lãnh đạo bộ, kịp thời kiến nghị đề xuất với Đảng, Chính phủ các chủ trương giải pháp bảo đảm lợi ích an ninh quốc gia, an ninh kinh tế, góp phần phục hồi, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Từ đầu năm 2021 đến nay, Cục An ninh Kinh tế đã xác lập đấu tranh hai chuyên án mới, trực tiếp điều tra, xác minh, xử lý nhiều vụ việc có dấu hiệu vi phạm, đã khởi tố 3 vụ án hình sự và chuyển cơ quan điều tra có thẩm quyền theo đúng quy định, đã phát huy vai trò nòng cốt, tham mưu, triển khai có hiệu quả chỉ thị số 12 ngày 5 tháng 1 năm 2017 của Bộ Chính trị, tạo sự chuyển biến trong nhận thức của các cấp các ngành về vị trí, ý nghĩa, tầm quan trọng và yêu cầu cấp bách của công tác bảo đảm an ninh kinh tế trong tình hình hiện nay.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương ghi nhận những kết quả thành tích Cục An ninh Kinh tế đã đạt được. Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh lại vai trò và nhiệm vụ quan trọng của công tác bảo đảm an ninh kinh tế trong thời gian tới là hết sức nặng nề. Qua đó yêu cầu Cục An ninh Kinh tế phải nghiên cứu, đánh giá toàn diện chính sách, thực chất công tác đảm bảo an ninh kinh tế trong điều kiện kinh tế thị trường hội nhập quốc tế hiện nay, chủ động dự báo, nắm chắc diễn biến tình hình, từ đó xây dựng chiến lược tổng thể về công tác bảo đảm an ninh kinh tế. Đồng thời, Cục An ninh Kinh tế cần tiếp tục.
Phát huy hơn nữa vai trò thủ lĩnh, đầu tàu, hướng dẫn hệ lực lượng an ninh kinh tế hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, đề xuất cơ chế phối hợp với các lực lượng trong công tác chỉ huy chỉ đạo, giảm tải công việc mang tính hình thức, tập trung vào nhiệm vụ tạo nên chuyển biến thực chất trong công tác bảo đảm an ninh kinh tế. Cùng với đó, tập trung các biện pháp, giải pháp nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản, xác định đây là một trong những khâu đột phá trong công tác thời gian tới.
Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu Cục An ninh Kinh tế cần tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, phát huy tinh thần tự soi tự sửa, siết chặt kỷ luật kỷ cương nhằm xây dựng lực lượng an ninh kinh tế cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, hoạt động hiệu lực hiệu quả, hoàn thành xuất sắc mọi yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Còn vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an tổ chức hội thảo trực tuyến tham gia ý.

Các đại biểu đã tập trung thảo luận cho ý kiến vào dự thảo bộ tiêu chí gồm 7 nhóm tiêu chí chung với 22 tiêu chí cụ thể nhằm làm sáng tỏ hơn về lý luận và thực tiễn, về nhận thức đối với tên gọi, tên tiêu chí, nội hàm của tiêu chí trước khi thống nhất ban hành thực hiện.
Cho ý kiến về những nội dung quan trọng như thực hiện chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền, tham mưu cho cấp ủy chính quyền trong đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, văn minh đô thị, đầu tư kinh phí.
Cơ sở vật chất, trang bị, phương tiện, cải cách hành chính, kết quả thi đua.
Thảo luận làm rõ thêm nội dung những tiêu chí mở mang tính kế thừa, bắt đầu từ các chỉ số tối thiểu đủ để thực hiện nhiệm vụ yêu cầu công tác đối với công an phường, phù hợp với tình hình thực tế ở từng địa phương, đảm bảo tính khả thi trong quá trình vận dụng triển khai.
Phát biểu kết luận hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nêu rõ, việc xây dựng bộ tiêu chí xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị là nội dung quan trọng mang tính xuyên suốt trong quá trình thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, kế hoạch của Bộ Công an.
Bộ tiêu chí chính là căn cứ để triển khai, là thước đo để đánh giá kết quả thực hiện đối với các đơn vị công an phường được lựa chọn để làm điểm, cũng như áp dụng trên phạm vi toàn quốc sau sơ kết, tổng kết và nhân rộng.
Trên cơ sở tập hợp kết quả buổi hội thảo, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc nghiên cứu, tiếp thu, lựa chọn một cách tối đa những ý kiến tham gia góp ý và đề xuất để chỉnh lý, bổ sung, hoàn thiện, sớm ban hành bộ tiêu chí chung để triển khai thực hiện.
Đối với công an 5 thành phố trực thuộc Trung ương, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các đơn vị khẩn trương báo cáo, tham mưu cấp ủy chính quyền thành phố xây dựng và triển khai thực hiện đề án xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị, đồng thời nhấn mạnh đây là một nội dung rất quan trọng, làm căn cứ, tạo cơ sở tiền đề, đồng thuận với cấp ủy chính quyền trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Thời gian thực hiện đề án là 12 tháng, từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 6 năm 2022, sau đó sẽ sơ kết, tổng kết, đánh giá rút kinh nghiệm và nhân rộng đối với công an các phường, thị trấn trên phạm vi toàn quốc.
An tỉnh Vĩnh Phúc nói riêng. Thời gian tới, trên cơ sở những kiến nghị, đề xuất của Công an tỉnh, Bộ Công an đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với Bộ Công an quan tâm đầu tư, nâng cấp trụ sở làm việc của Công an tỉnh và Công an một số địa phương, đảm bảo công năng hiệu quả, góp phần thực hiện tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Cập nhật về tình hình dịch COVID-19, tối nay Việt Nam có thêm 100 ca mắc mới, trong đó có 25 ca nhập cảnh đã cách ly ngay và 75.
Ca ghi nhận trong nước, cụ thể tại Bắc Giang và Bắc Ninh là 53 ca, thành phố Hồ Chí Minh có 20 ca, Bình Dương 1 ca, bệnh viện K cơ sở Tân Triều có 1 ca.
Trong số này có 72 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy là trong cả ngày hôm nay đã ghi nhận thêm tổng cộng 236 ca mắc mới, cùng ngày đã có 141 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Vào sáng ngày hôm nay, chủ trì buổi làm việc với các bộ ngành, các nhà khoa học, các đơn vị, doanh nghiệp tham gia nghiên cứu sản xuất vaccine phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Để tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt, hiệu quả, nghiên cứu chuyển giao, sản xuất bằng được vaccine COVID-19.
Cùng dự buổi làm việc có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Huỳnh Thành Đạt.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn các nhà khoa học, các đại biểu đã dành thời gian để bàn bạc xem xét một vấn đề rất quan trọng hiện nay là công tác nghiên cứu.
Chuyển giao công nghệ, sản xuất vaccine nói chung và đặc biệt là vaccine phòng COVID-19, tiếp nối các công việc quan trọng đã triển khai thời gian qua.
Trước đó, việc thành lập quỹ vaccine phòng chống COVID-19 là chủ trương đúng đắn, phù hợp thực tiễn nên được cộng đồng, nhân dân vào cuộc tham gia đóng góp hết sức tích cực.
Thủ tướng nêu rõ, hai trụ cột của chiến lược vaccine là phải huy động mọi nguồn lực, mọi khả năng, tiếp cận dưới mọi hình thức, bằng mọi cách để mua được vaccine nhiều nhất, nhanh nhất.
Đồng thời đẩy mạnh nghiên cứu, chuyển giao công nghệ và sản xuất vaccine trong nước, cùng với đó tiến hành bảo quản, tiêm vaccine nhanh nhất, an toàn nhất, hiệu quả nhất cho người dân.
Tất cả những công việc này phải tiến hành khẩn trương, vừa chạy vừa xếp hàng.
Thủ tướng khẳng định quan điểm của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong tháo gỡ khó khăn là ba không và năm thật. Ba không là không nói không, không nói khó, không nói có mà không làm. Năm.
Thật là nghĩ thật, nói thật, làm thật, hiệu quả thật, nhân dân và doanh nghiệp được thụ hưởng thành quả thật.
Tại cuộc làm việc, các bộ ngành đã báo cáo về một số kết quả nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Việt Nam đã huy động tổng lực nguồn nhân lực chất lượng cao, mời các nhà khoa học và các tập đoàn doanh nghiệp tham gia công tác này.
Nhờ đó đạt nhiều thành tựu trên nhiều mặt về nghiên cứu cơ bản, xác định các chủng virus mới, phát triển kit xét nghiệm, sản xuất máy thở.
Nghiên cứu phác đồ, phương pháp điều trị mới, nghiên cứu sản xuất vaccine, tiếp cận nghiên cứu chuyển giao công nghệ mới với các đối tác nước ngoài.
Các ý kiến cũng phân tích những khó khăn vướng mắc và đề xuất hướng giải quyết tháo gỡ.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng đánh giá cao các ý kiến đã phát biểu trách nhiệm, thẳng thắn và khoa học theo tinh thần 3 không 5 thật như đề nghị của Thủ tướng.
Yêu cầu Văn phòng Chính phủ tổng hợp tiếp thu các ý kiến, hoàn thiện kết luận của cuộc họp để tổ chức thực hiện thật tốt.
Thủ tướng nhấn mạnh quyết tâm phải cao, nỗ lực phải lớn, hành động quyết liệt, hiệu quả.
Thời gian, nguồn lực đều có hạn nên phải làm việc có trọng tâm, trọng điểm, làm việc nào dứt điểm việc đó.
Cụ thể là quyết tâm nghiên cứu, chuyển giao, sản xuất bằng được vaccine COVID-19.
Nhân dịp này, Thủ tướng cảm ơn các nhà khoa học, các đơn vị, cơ quan, cộng đồng doanh nghiệp, nhân dân cả nước đã chung sức đồng lòng.
Góp gió thành bão, làm nên thành quả chung của cả nước trong thời gian qua, trong đó có thành quả chống dịch, đảm bảo sản xuất.
Kinh doanh, nhất là đóng góp vào quỹ vaccine một cách tích cực, tự giác, hiệu quả.
Thủ tướng một lần nữa kêu gọi đồng bào chiến sĩ cả nước, các doanh nghiệp, cơ quan, đơn vị, mọi tổ chức cá nhân tiếp tục phát huy tinh thần yêu nước.
Để đóng góp vật chất và ủng hộ tinh thần cho quỹ.
Hiện tại dịch vẫn đang diễn biến phức tạp, trong đó ghi nhận những ca bệnh trong khu cách ly và cộng đồng.
Nguy cơ lây nhiễm cao nếu không thực hiện nghiêm các hướng dẫn phòng chống dịch.
Để chủ động và quyết liệt phòng chống dịch, ngày hôm nay Bộ Y tế đã ra công điện gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc không tụ tập xem bóng đá.
Cụ thể, theo lịch thi đấu của đội tuyển bóng đá Việt Nam, trong tối nay và khoảng thời gian đến ngày 15 tháng 6 sẽ diễn ra các trận đấu vòng loại World Cup 2022.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương thực hiện nghiêm việc không tụ tập đông người, không tổ chức xem bóng đá đông người với các trận thi đấu của đội tuyển Việt Nam.
Đặc biệt, quán triệt việc không được tiếp xúc giữa những người đang cách ly trong khu cách ly tập trung, cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Trong khu phong tỏa, bệnh nhân và người chăm sóc trong cơ sở y tế để tránh nguy cơ bị lây nhiễm chéo COVID-19 có thể xảy ra.
Bên cạnh đó tiếp tục thực hiện 5K, tổ chức giám sát việc thực hiện biện pháp phòng chống dịch tại các điểm nói trên và xử lý nghiêm vi phạm.
Thực tế đã chứng minh hiệu quả của việc thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Sau hơn một tháng nỗ lực thực hiện các biện pháp phòng chống dịch thì đến nay tỉnh Bắc Giang đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Số ca mắc chủ yếu là tại các khu cách ly tập trung, khu vực phong tỏa và nằm trong tầm kiểm soát.
Với việc điều chỉnh từ cách ly xã hội theo chỉ thị 16 sang giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 đối với huyện Lục Nam và Yên Thế hết sức có ý nghĩa trong thời điểm Bắc Giang đang bước vào vụ thu hoạch nhiều loại nông sản, trong đó có vải thiều chính vụ.
Đúng 12 giờ ngày 7 tháng 6, tại chốt kiểm soát dịch bệnh trên cầu Thượng Tùng, xã Lan Mẫu, huyện Lục Nam, Ban chỉ đạo phòng chống dịch của huyện cùng lực lượng chức năng tiến hành dỡ bỏ rào chắn và thông xe trên đường tỉnh 293 trong niềm vui của cán bộ, chính quyền và nhân dân địa phương.